Những ngày này, thị trường đồ trang trí Noel đang rất nhộn nhịp. So với những năm trước, các sản phẩm đã phong phú và đa dạng hơn. Phóng viên truyền hình Nhân dân ghi nhận tại Hải Dương.
Tại nhiều cửa hàng bán đồ trang trí Giáng sinh ở thành phố Hải Dương, sức mua đã bắt đầu tăng đáng kể từ hơn một tuần trở lại đây.
Để phục vụ cho nhu cầu của khách, các chủ cửa hàng đã nhập hàng từ khoảng nửa tháng trước.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại mới được xem là lúc bận rộn nhất của các cửa hàng buôn bán sản phẩm đồ trang trí cho mùa Giáng sinh. À, tôi chuẩn bị cách đây nửa tháng rồi, mua bộ quần áo Noel với mũ để cho các cháu nó ra trường mẫu giáo, các cháu các trường mẫu giáo người ta tổ chức cái sinh hoạt đấy.
Đa phần các sản phẩm trang trí ở mùa Giáng sinh năm nay đều có nguồn gốc sản xuất ở Việt Nam.
Cây thông Noel giá từ 300.000 đồng.
Đến hơn 1 triệu đồng.
Dây kim tuyến giá từ 8 đến 25 nghìn đồng.
Quả cầu pha lê giá từ 5 đến 30.000 đồng.
Không khí mua sắm nhộn nhịp trong mùa Noel năm nay khá sôi động.
Những sản phẩm dịch vụ đặc sắc mùa Giáng sinh năm nay đều có sức tiêu thụ.
Mạnh hơn so với những năm trước đây.